Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã tiếp xúc cử tri tại Xuân Nha, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tại buổi tiếp xúc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Vân Hồ, Ủy ban nhân dân xã Xuân Nha đã báo cáo với Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt là công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn, đồng thời kiến nghị với Quốc hội, các bộ ngành trung ương và tỉnh Sơn La quan tâm xây dựng xã Xuân Nha trở thành điểm sáng trong xây dựng nông thôn mới.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đánh giá cao kết quả đạt được về mọi mặt của huyện Vân Hồ, nhất là việc thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Đối với các ý kiến kiến nghị của huyện Vân Hồ và của cử tri xã Xuân Nha, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La tiếp thu, tổng hợp và chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét, giải quyết theo thẩm quyền.